Thước, hình dạng, độ dày và chuyển động thành tim, sức co bóp và vận động của tim.
Cho biết tình trạng hoạt động của tim có bình thường không.
Van tim có bị hở, hẹp hoặc có khối u bất thường xung quanh hay không.
Những hình ảnh này có thể giúp phát hiện kịp thời những bệnh lý tim mạch tiềm tàng.
Còn ở giai đoạn sớm, chưa có nhiều biểu hiện rõ ràng trên lâm sàng.
Nội dung cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ, siêu âm tim là một trong các phương pháp rất là phổ biến.
Trong điều trị và phát hiện các bệnh lý về tim mạch.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn siêu âm tim là gì ạ?
Siêu âm tim đó là một cái phương tiện chẩn đoán hình ảnh, đánh giá các bệnh lý về tim mạch.
Đây là một cái cận lâm sàng rất cơ bản và áp dụng thường quy.
Trong các cái xét nghiệm để đánh giá các bệnh lý về tim mạch.
Siêu âm tim tức là gì?
Người ta sử dụng một cái máy kết hợp với một cái đầu dò siêu âm.
Để dùng tia siêu âm để người ta đánh giá các cái cấu trúc tim và các cái hoạt động huyết động của quả tim.
Vâng, vậy siêu âm tim thì sẽ giúp phát hiện những bệnh lý như thế nào thưa bác sĩ?
Siêu âm tim là một cái phương pháp rất quan trọng, một cái xét nghiệm rất là quan trọng.
Giúp cho cái bác sĩ lâm sàng có thể chẩn đoán chính xác hơn.
Và thứ hai là có những cái đánh giá kỹ càng hơn.
Về tình trạng tim mạch của người bệnh.
Để đưa ra những cái chẩn đoán cũng như quyết định điều trị đúng cho người bệnh.
Bên cạnh đó thì siêu âm tim còn là một cái phương pháp rất là phổ biến.
Để giúp chúng ta theo dõi hàng ngày.
Bởi vì cái việc mình làm siêu âm tim hàng ngày không hề có hại gì cho người bệnh.
Mà sẽ giúp chúng ta đánh giá được thường xuyên.
Xem cái hiệu quả điều trị như thế nào, đáp ứng với điều trị của bệnh nhân như thế nào.
Và bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn các phương pháp siêu âm tim.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện nay ạ?
Bệnh viện Tâm Anh thì chúng tôi triển khai những kỹ thuật về siêu âm 2D.
Ví dụ như là siêu âm để đánh giá các bệnh lý về van tim, cấu trúc tim, bệnh tim bẩm sinh.
Và kết hợp những cái phần mềm đặc biệt.
Ví dụ speckle tracking để đánh giá cái sức căng quả tim.
Đặc biệt là những cái trường hợp bệnh nhân có bệnh lý mạch vành.
Bệnh nhân ngoài ra thì chúng tôi có kỹ thuật siêu âm tim 3D.
3D thì chúng tôi sự áp dụng với những cái trường hợp.
Ví dụ như siêu âm tim qua thực quản 3D.
Hoặc là siêu âm tim thai 3D.
Nó sẽ cho chúng ta đánh giá kỹ càng hơn, chi tiết hơn.
Về những cái bệnh lý về tim mạch.
Mà hiện tại bây giờ chúng ta.
Đặc biệt là trong các quá trình mà cần phải sử dụng can thiệp cho người bệnh.
Ví dụ như là trong quá trình mà bít những cái lỗ thông lớn chẳng hạn.
Lỗ thông trong tim, ví dụ thông liên nhĩ chẳng hạn.
Thì chúng tôi sử dụng cả những kỹ thuật siêu âm tim thực quản 3D.
Để mình hỗ trợ cho các bác sĩ can thiệp.
Có thể quan sát được.
Cũng như là cũng có thể làm sao điều trị đặt cái dụng cụ chính xác nhất.

Tránh được cái biến chứng cho người bệnh.
Mà đạt được cái thời gian điều trị ngắn nhất cho người bệnh.
Thì hiện tại bây giờ ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thì chúng tôi có hệ thống siêu âm từ của Philips.
Cũng như là của Siemens.
Với các đầu dò 2D, 3D thành ngực.
3D thực quản.
Cũng như là đầu dò thực quản của trẻ em.
Với cả đầu dò siêu âm thực quản của người lớn.
Để thực hiện tất cả các kỹ thuật của siêu âm.
Từ cơ bản cho đến hiện đại nhất. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Theo các chuyên gia, bệnh tim mạch hiện đang được xem là căn bệnh thời đại. Số người mắc bệnh.